Sửa chữa nhà thì tiếp cận nạn nhân và luôn tạo ra một cái gọi là cái profile.
Cũng như một cái thông tin khá là chuyên nghiệp cho cái công ty của mình.
Nhưng thực tế công ty đấy, cái công ty ấy chưa chắc đã tồn tại.
Gây được lòng tin của nạn nhân rồi thì cũng là một hình thức quá khá là quen thuộc.
Là để có một bản thiết kế thì yêu cầu nạn nhân phải đặt cọc trước một số tiền.
Để các đơn vị đấy mới có thể bắt tay vào thiết kế.
Không thể phủ nhận sự tiện ích mà mạng xã hội đem lại.
Bởi bất kỳ dịch vụ nào cũng có thể tìm kiếm được trên không gian mạng.
Song mạng là ảo và không phải lời quảng cáo nào cũng đúng như sự thật.
Vậy nên Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Cảnh báo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác khi thực hiện giao dịch trên mạng xã hội.
Thì khuyến cáo cho người dân ở đây là gì?
Đối với tất cả những cái dịch vụ khi sử dụng trên không gian mạng.
Thì luôn kiểm chứng lại để xem là cái dịch vụ đấy nó có phải chính thống hay không.
Ở đây nếu như.
Cụ thể hơn, nếu với các cái dịch vụ như là thiết kế online hay là thuê sửa chữa nhà cửa.
Hãy tìm hiểu xem đấy có công ty đấy có thực sự đã có đăng ký kinh doanh hay chưa.
Đã có mã số thuế hay chưa.
Hay là cái văn phòng đấy nó có tồn tại hay không.
Thì đối với cá nhân tôi luôn khuyên mọi người là khi làm một cái dịch vụ trên không mạng thì.
Không gian mạng chỉ giúp chúng ta kết nối thôi.
Còn khi thực hiện mọi loại hình giao dịch, chúng ta nên thực hiện ở trên ngoài đời thực.
Và có những độ sự tin cậy nhất định khi bước vào một cái công việc giao dịch.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cũng cảnh báo người dân cần tìm hiểu, kiểm tra.
Và xác minh kỹ thông tin của người cung cấp, chất lượng sản phẩm trước khi giao dịch qua mạng xã hội.
Hay bất kỳ website nào, tránh để các đối tượng lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để giải quyết vụ việc theo quy định.
Tiếp tục với các tin tức kinh.
Trong nước đáng chú ý.
Với 167 mã số vùng trồng vải phục vụ xuất khẩu đang được duy trì.
Để đảm bảo nông dân thực hiện đúng quy trình sản xuất.
Đáp ứng tiêu chuẩn của nước nhập khẩu, đơn vị chuyên môn và chính quyền địa phương.
Các vùng trồng vải trên địa bàn của huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đang chủ động phối hợp thực hiện đồng bộ quy trình sản xuất.
Xác định đây là tấm vé thông hành để mở rộng thị trường.
Tăng sản lượng vải xuất khẩu vụ vải năm nay.
Trong hơn 1.000 hecta vải thuộc 167 vùng trồng.
Trên địa bàn huyện Thanh Hà.
Hiện trà vải sớm đang giai đoạn nở hoa và đậu quả.
Trà vải thiều muộn đang ra hoa.
Do ảnh hưởng của thời tiết, một số diện tích vải đã xuất hiện sâu đo.
Sâu đục chẽ hoa, bệnh sương mai phát sinh gây hại.
Để nông dân chăm sóc phòng trừ đúng quy trình.
Sử dụng đúng loại thuốc bảo vệ thực vật theo quy định.
Và thực hiện ghi sổ nhật ký quy trình kỹ thuật canh tác.
Cơ quan chuyên môn và các tổ sản xuất tăng cường giám sát.
Quản lý các vùng trồng, khuyến cáo người dân chủ động kiểm tra.
Và phòng trừ ngay khi mật độ sâu bệnh đến ngưỡng.
Được biết thì huyện Thanh Hà có hơn 3.000 hectare vải.
Năm nay, tỷ lệ vải thiều sớm đậu quả đạt khoảng là 80.
Và trà vải sớm sẽ cho thu hoạch từ đầu tháng 5 đến đầu tháng 6.
Vải thiều chính vụ dự kiến thu hoạch từ giữa tháng 6.
Bỏ một số tiền lớn để mua đất dịch vụ tiếp tục đầu tư để xây dựng.
Khi nhà đã hoàn thiện.
Người dân đến ở.
Một trong những thứ yếu tố thiết yếu để phục vụ cuộc sống.
Đó chính là điện.
Thì người dân lại không được sử dụng.
Chuyện thật tưởng đùa.
Thế nhưng đó lại chính là thực trạng diễn ra.
Tại khu đất dịch vụ Đồng Mai, quận Hà Đông của thành phố Hà Nội.
Nhà cao cửa rộng.
Tưởng chừng như người dân nơi đây sẽ có một cuộc sống thoải mái.
Tuy nhiên, nhiều năm nay.
Thì người dân lại không có điện để sử dụng.
Và cách duy nhất để có điện.
Đó chính là đi mua điện tại khu vực khác.
Với giá thành rất cao.
Gia đình ở đây lâu nhất.
Đến nay cũng đã gần 10 năm.
Nhưng hệ thống cung cấp điện.
Cho dân cư tại khu đất dịch vụ 2 Đồng Mai, quận Hà Đông.
Vì một lý do nào đó.
Vẫn chưa chịu hoạt động.
Khiến cho 100 hộ gia đình.
Phải mua điện ở nơi khác để sử dụng.
Nước thì là cho cách đây độ.
Hơn một năm nay.
Nhưng điện thì chúng tôi phải.
Mua điện của tư nhân.
Đấy, kéo điện ba pha ra đây.
Với số hiện tại bây giờ là 4.800 một số.
Nấu ăn bằng bếp củi.
Hình ảnh này tưởng như chỉ xuất hiện.
Ở vùng thôn quê.
Thế nhưng, ngay giữa lòng Hà Nội.
Người dân tại khu đất dịch vụ 2 Đồng Mai.
Bất đắc dĩ.
Phải dùng cách này.
Để không phải gồng gánh khoản tiền điện.
Đi mua cao hơn so với bình thường.
Cái này mình nấu bếp củi này lâu chưa cô?
Đun từ ngày ra đây đến giờ.
Từ năm ra đây là năm năm.
Này là năm thứ năm rồi.
Bao nhiêu tiền thì không dám dùng điện.
Ánh sáng là nhu cầu thiết yếu nhất.
Trong việc dùng điện.
Thế nhưng người dân tại đây.
Cũng phải cân đo, đong đếm.
Và cuối cùng là tận dụng ánh sáng tự nhiên.
Gia đình mình chuyển về đây được bao nhiêu năm rồi?
Và khi mà chưa có điện thì.
Cái cuộc sống gặp những cái khó khăn như thế nào ạ?
Mình chuyển về đây được một năm rồi.
Hơn một năm rồi.
Chưa có điện thì mình phải.
Dùng tiết kiệm tối đến.

đi lúc đi ngủ
Nóng dám bật điều hòa.
Giá điện nó hơi cao.
Nên là phải tiết kiệm.
Trạm biến áp có nhưng không hoạt động.
Thì những tủ điện như thế này.
Nằm trơ trọi, hoen rỉ.
theo thời gian cũng là lẽ tự nhiên.
Rất là bức xúc.
Mà đã kiến nghị nhiều đến cơ quan.
Từ cấp phường rồi cấp quận.
Thậm chí bên sở điện lực.
Chúng tôi đã mang đơn ra để xin nắp điện.
Đồng hồ công tơ điện.
Đến bây giờ vẫn chưa lắp cho chúng tôi.
Được biết, khu đất dịch vụ Đồng Mai.
Là dự án đất đền bù cho người dân.
Sau khi thu hồi đất.
Để thực hiện dự án cụm công nghiệp Đồng Mai.
Từ năm 2000.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tây.
Khi người dân về đây sinh sống.
Mỗi hộ dân đã đóng đầy đủ.
Phí cơ sở hạ tầng.
Nhưng đến nay vẫn mòn mỏi.
Chờ đợi điện và nước sạch.
Các hộ dân tại khu 3.
Không những không có điện.
Mà nước sạch.
Họ cũng chưa được tiếp cận.
Thứ nước mà người dân đang dùng.
Trước khi lọc.
Có màu không thể đục hơn.
Tôi xuống tận.
Quận nước giữa Hà Đông.
Để xin đăng ký.
Nhưng các bác một lần nó chưa có chỉ thị.
Tôi về tôi sống.
Đến bây giờ là 3 năm nay rồi.
Toàn dùng nước giếng khoan.
Nhìn nó bẩn đục ngầu như thế này.
Sống giữa thủ đô điện.
Không có nước không.
Cột đèn được lắp đặt dày đặc.
Tại các nhánh đường trong khu dân cư.
Vốn dĩ nó là công cụ chiếu sáng.
Cho người dân đi lại.
Thế nhưng không có điện.
Thì làm sao mà bóng đèn có thể sáng?
Thứ ánh sáng duy nhất.
Là từ đèn xe.
Người dân hỏi.
Liệu cơ quan chức năng có liên quan?
Như Ủy ban Nhân dân phường Đồng Mai.
Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông.
Và thành phố Hà Nội.
Có trả lời và giải quyết vấn đề này.
Với những vấn đề bức thiết như vậy.
Thì cần phải có biện pháp.
Để đảm bảo được quyền.
Cũng như lợi ích của người dân.
Và tiếp theo chương trình thì mời quý vị.
Cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, ghi nhận hành trình bay.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến Côn Đảo.
Bất ngờ khan hiếm vé.
Khiến cho nhiều du khách.
Phải chọn đi bằng tàu biển.
Từ Sóc Trăng, Cần Thơ, Bà Rịa Vũng Tàu.
Để ra Côn Đảo.
Khảo sát cho thấy.
Nhiều chặng bay đến Côn Đảo.
Khởi hành từ nay đến cuối tháng 3.
Giá cao từ 4,2 đến 7 triệu đồng một chiều.
Nhưng lượng vé hết nhanh.
Chặng bay thành phố Hồ Chí Minh đến Côn Đảo.
Cho thấy vé máy bay đã được mua gần hết.
Trong nhiều ngày.
Nguyên nhân có thể do đường bay.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến Côn Đảo.
Khang hiếm vé.
Vì khách tranh thủ bay trước khi Bamboo Airways.
Dừng chặng này từ ngày 1 tháng 4.
Bamboo Airways hiện là hãng bay.
Duy nhất khai thác đường bay thẳng đến Côn Đảo.
Sau ngày này, khách muốn đến Côn Đảo.
Phải bay transit nội địa.
Tức bay từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó nối chuyến thành phố Hồ Chí Minh.
Đến Côn Đảo, tốn thời gian và chi phí hơn.
Còn đường bay thành phố Hồ Chí Minh.
Đến Côn Đảo sắp tới chỉ còn Vasco.
Công ty con của Vietnam Airlines.
Khai thác bằng máy bay ATR 72.
Với tần suất 10 đến 22 chuyến bay một ngày.
Ngoài máy bay.
Du khách hiện có thể chọn đi bằng tàu biển.
Từ Sóc Trăng, Cần Thơ, Bà Rịa Vũng Tàu.
Ra Côn Đảo.
Với mức giá vé 280.000 đến 1,2 triệu đồng.
Một vé một chiều.
Nếu xuất phát tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến Côn Đảo với tuyến tàu cao tốc khoảng 5 tiếng.
Có giá thấp nhất 615.000 đồng.
Một ghế, ghế thường 880.000 đồng.
Ghế VIP 1,1 triệu đồng.
Vào dịp Quốc tế Phụ nữ ngày 8 tháng 3.
Nhiều khu vui chơi du lịch.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Triển khai chương trình khuyến mãi giảm giá.
Thu hút khách du lịch.
Một số khu điểm du lịch.
Trên địa bàn tp hcm như.
Khu du lịch văn hóa Suối Tiên, công viên văn hóa Đầm Sen.
Tổ chức và có các chương trình.
Và hoạt động kỷ niệm dành riêng cho phụ nữ.
Cụ thể, công viên văn hóa Đầm Sen.
Quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức các chương trình phối hợp.
Cùng với ban ngành đoàn thể, hội thi duyên dáng áo dài.
Quận 11 nhằm hưởng ứng lễ hội áo dài.
Thành phố Hồ Chí Minh tôn vinh nét đẹp.
Của phụ nữ Việt Nam thông qua chiếc áo dài.
Mang hồn quốc phục Việt.
Tổ chức lễ dân hương tưởng niệm.
Và kỷ niệm cuộc khởi nghĩa Hai Bà Trưng.
Tại quần thể quảng trường Vua Hùng, công viên văn hóa Đầm Sen.
Chương trình họp mặt.
Tuyên dương phụ nữ hai giỏi.
Đảm việc nước, giỏi việc nhà.
Và chương trình đi bộ đồng hành vì sự phát triển.
Ngoài ra, nhằm thu hút khách.
Dịp 8 tháng 3, công viên văn hóa Đầm Sen.
Cũng triển khai chương trình khuyến mãi.
Trong 3 ngày 8, 9 và 10 tháng 3.
Tặng quà cho một nửa yêu thương.
Đơn vị sẽ giảm 50.
Giá vé vào cổng và vé trọn gói.
Cho tất cả du khách nữ.
Tổ chức chương trình sinh nhật yêu thương.
Miễn vé vào cổng hoặc giảm 50.
Vé trọn gói cho du khách có sinh nhật trong tháng 3.
Bên cạnh đó, các chương trình biểu diễn.
Như show diễu hành sắc màu Nam Châu.
Đó là các tiết mục đường phố.
Trải dài khắp công viên để góp phần đem lại.
Không khí sôi động trong các lễ hội.
Đối với khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
Sẽ miễn phí vé vào cổng cho tất cả.
Du khách nữ mặc áo dài khi đến Suối Tiên.
Giảm giá 55.
Giá vé combo tham quan cho du khách nữ.
Đối với khách nữ đến sớm trong ngày 8 tháng 3.
Dành tặng 100 phần quà.
Ưu đãi 20% trải nghiệm hái nho.
Ưu đãi 10% thưởng thức ẩm thực.
Tại phố Lẫu.
Ngày Quốc tế Phụ nữ 8 tháng 3.
Là dịp để phái mạnh.
Bày tỏ yêu thương đến những người phụ nữ.
Chính vì vậy, thị trường hoa tươi.
Và quà tặng dành cho phái nữ.
Đang dần trở nên sôi động.
Với nhiều mẫu mã đa dạng, nhiều phân khúc giá khác nhau.
Ngoài món quà độc đáo, ý nghĩa.
Hay những lời chúc chân thành nhất.
Dành tặng cho người phụ nữ nhân ngày 8 tháng 3.
Luôn là món quà được nhiều người ưa chuộng.
Trong dịp lễ dành cho phái nữ.
Theo ghi nhận, tại các cửa hàng kinh doanh hoa tươi.
Trong địa bàn tp hcm cho thấy.
Thị trường hoa tươi 8 tháng 3 năm nay.
Phong phú với đa dạng các loại hoa.
Trong nước và nhập khẩu.
Tại một cửa hàng kinh doanh hoa tươi.
Trên đường Võ Thị Sáu, quận 3.
Hoa tươi năm nay được bày bán nhiều chủng loại.
Với nhiều màu sắc bắt mắt.
Giá hoa giao động từ 200.000 đồng.
Đến 1,5 triệu đồng trên một bó.
Theo đó, hoa hồng có giá từ 10.000 đồng.
Đến 30.000 đồng trên một bông tùy loại.
Mao lương giá giao động.
Từ 25.000 đồng đến 50.000 đồng.
Trên một bông.
Tulip có giá từ 140.000 đồng.
Đến 160.000 đồng trên một cành tùy loại.
Hoa hướng dương có giá 30.000 đồng.
Đến 50.000 đồng trên một bông.
Hoa ly giá từ 25.000 đồng.
Đến 35.000 đồng trên một bông.
Hôm nay tôi đến đây để mua hoa tặng bạn gái của mình.
Hoa năm nay thì thấy nó.
Chất lượng nó rất là tốt.
Và nó tươi hơn mọi năm rất là nhiều.
Giá thì cảm thấy là.
Nó cũng không chênh lệch với lại năm ngoái là bao nhiêu hết.
Và chất lượng thì.
Rất là tốt.
Tôi rất là hài lòng với lại trải nghiệm mua ngày hôm nay của mình.
Chúc tất cả các cô.
Và các bạn nữ.
Trong ngày 8 tháng 3.
Luôn luôn xinh đẹp và tươi như hoa.
Tất bật quản lý cửa hàng.
Anh Phạm Hoàng Thái Dương.
Chủ cửa hoa trên đường Võ Thị Sáu cho biết.
Hoa tươi vẫn luôn được nhiều người chọn.
Để làm quà tặng vào những dịp lễ này.
Nhiều khách hàng không chỉ mua tại cửa hàng.
Mà còn đặt online.
Do nhu cầu người mua tăng cao.
Nên giá hoa nhập trong dịp lễ sẽ tăng nhẹ so với ngày thường.
Tuy nhiên, so với mọi năm đã có dấu hiệu hạ nhiệt.
Cửa hàng cũng cố gắng đảm bảo giá cả hợp lý.
Để mọi khách hàng đều có thể mua hoa.
Theo khả năng của mình.
Hiện nay thì theo ghi nhận của tôi.
Thì rằng là giá hoa của 8 tháng 3 năm nay.
Có thể là sẽ giảm.
Tại vì giá hoa nguyên liệu vào.
Theo tôi đánh giá thì.
So với mọi năm.
Nó có thể giảm từ 20 đến 30.
Đặc biệt có nhiều loại hoa cũng rất là rẻ.
Tôi cũng cho rằng rằng là.
Do rằng là cái thời điểm mà 14 tháng 2.
Nó rớt vào dịp Tết.
Nên là rất ít người mua hoa vào dịp đó.
Nên rằng là mà cái thị trường của 18 8 tháng 3.
Nó sẽ tăng hơn.
Tại vì người ta chưa có cái điều kiện.
Tặng hoa trong cái dịp lễ gần nhau.
Thì đây là cũng là tín hiệu mừng.
Thì theo số liệu của bên tôi ghi nhận.
Dự kiến là năm nay.
Thị trường 83 nó sẽ tăng hơn.
So với năm ngoái.
Đâu đó nó khoảng 20.
Nhưng mà giá hoa lại tốt.
Tại vì giá hoa nguyên liệu năm nay.
Nó cái nguồn nó dồi dào. Nên.
Rằng là không có sự.
Nên các shop rất là vui.
Bởi vì mua hoa được giá tốt.
Tại chợ hoa Hồ Thị Kỷ.
Nơi kinh doanh đa dạng hàng trăm loại hoa khác nhau.
Cũng đông đúc và sôi động không kém.
Để tăng sức hút tiêu thụ trong dịp 8 tháng 3.
Các cửa hàng hoa đã chú trọng thiết kế mẫu mã.
Cho các sản phẩm của mình hấp dẫn hơn.
Bằng việc trang trí thêm những bó hoa.
Bằng tạo hình mới lạ.
Giấy thắt nơ, ruy băng.
Theo yêu cầu của riêng từng khách hàng.
Không chỉ hoa tươi truyền thống.
Thị trường hoa 8 tháng 3 năm nay.
Còn cung cấp nhiều mặt hàng hoa khác như.
Hoa sáp, hoa lụa, hoa len thu hút người tiêu dùng.
Sau nhiều ngày tăng giá mạnh.
Và chỉ số VN Index lên ngưỡng 1.270 điểm.
Thị trường chứng khoán chịu áp lực bán.
Khá mạnh.
Trong phiên giao dịch chiều ngày 6 tháng 3,
Chỉ số VN Index giảm mạnh.
Có lúc mất 13 điểm.
Trong bối cảnh nhiều công ty chứng khoán.
Ghi nhận sự chập chờn và lỗi giao dịch.
Mất kết nối với Sở Giao dịch Chứng khoán.
Trong thông báo chiều ngày 6 tháng 3.
Công ty cổ phần chứng khoán FPT.
FPTS cho biết.
Hệ thống kết nối của FPTS với sở giao dịch chứng khoán.
Thành phố Hồ Chí Minh HOSE đang bị gián đoạn.
Do vậy khách hàng không thể gửi lệnh đã đặt lên HOSE.
Và không thể hủy hoặc sửa lệnh.
Tương tự, phía chứng khoán SSI cũng cho biết.
Kết nối đến Hosea đang bị chập chờn.
Và có tình trạng chung với các công ty chứng khoán.
Vì vậy một số lệnh đặt sàn HOSE.
Có thể chưa được gửi vào sàn.
Hoặc không cập nhật đúng trạng thái lệnh.
Một số công ty chứng khoán khác như TCBS.
Cũng có thông báo tương tự.
Về hiện tượng gián đoạn giao dịch với các nhà đầu tư.
Trong khi lỗi kết nối ghi nhận tại nhiều công ty chứng khoán.
Khi nhà đầu tư liên tục phản ánh tình trạng.
Không đạt được lệnh giao dịch ở hai chiều mua vào bán ra.
Hoặc lệnh bị treo lại.
Sau 14 giờ, lệnh của nhà đầu tư đẩy vào hệ thống.
Nhưng vẫn chưa thực sự ổn định.
Hội chợ xuất khẩu đồ gỗ và nội thất.
Năm 2024 vừa khai mạc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ là kênh xúc tiến thương mại.
Giúp tạo ra nhiều sự kết nối hợp tác.
Từ đó giúp doanh nghiệp tìm kiếm đơn hàng.
Triển vọng thương mại toàn cầu được dự báo chưa thật khởi sắc.
Tuy nhiên, những tín hiệu phục hồi tích cực.
Của một số thị trường chủ lực như Mỹ, EU.
Đem lại sự lạc quan cho xuất khẩu gỗ Việt Nam.
Từ những tháng đầu năm.
Theo đó, tháng 1 năm nay.
Xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ đã có sự bứt phá mạnh mẽ.
Khi đạt gần 1,5 tỷ usd.
Tăng trưởng hơn 70% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
2023. Ngành gỗ luôn được đánh giá.
Là một trong những ngành kinh tế quan trọng của Việt Nam.
Đóng vai trò chủ lực của nền kinh tế.
Trong sản xuất kinh doanh và thúc đẩy thương mại xuất khẩu.
Ngành gỗ giai đoạn vừa qua có.
Đã có những chuyển biến vượt bậc trong sản xuất.
Xuất khẩu ngày càng có sức cạnh tranh.
Có vị thế quan trọng trên thị trường thế.
luôn duy trì ở mức tăng trưởng cao và ổn định
các doanh nghiệp trong ngành đã chú trọng

Trường lớn như là Trung Quốc, Hoa Kỳ, châu Âu, Nhật Bản, vân vân. Đồng thời cũng mở rộng sự hiện diện của thương hiệu và sản phẩm gỗ và lâm sản của Việt Nam đến 160 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Hội chợ xuất khẩu đồ gỗ và nội thất hai nghìn.
Quy tụ hơn 500 doanh nghiệp.
Trong đó hơn 80% là các doanh nghiệp sản xuất trong nước.
hai mươi còn lại là doanh nghiệp sản xuất đồ gỗ
Thủ công mỹ nghệ nổi bật ở khu vực ASEAN.
Đơn vị thiết kế, cung ứng nguyên vật liệu phụ kiện.
Dịch vụ phụ trợ trong và ngoài nước.
Với 25.000 lượt khách quốc tế tham quan hội chợ.
Cùng hàng trăm phiên kết nối giao thương.
Hội chợ sẽ đóng góp giá trị thương mại.
Và giá trị thương hiệu thực chất cho toàn ngành.
Đặc biệt, ban tổ chức phối hợp với doanh nghiệp.
Tuyển chọn những sản phẩm đặc sắc, những bộ sưu tập mới nhất.
Qua đó khẳng định năng lực tiềm lực của ngành gỗ Việt Nam.
Với nhà mua hàng quốc tế thông qua hội chợ.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 năm 2000.
Với chủ đề Tôi yêu áo dài Việt Nam.
Diễn ra từ ngày 7 đến ngày 17 tháng 3.
Với nhiều hoạt động đặc sắc tại các địa điểm.
Công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Công viên Lam Sơn, nhà văn hóa thanh niên.
Bảo tàng áo dài, quảng trường QT4.
Công viên bờ sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức.
Và tại các di tích lịch sử, di tích văn hóa.
Điểm đến du lịch, các công trình của thành phố Hồ Chí Minh.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Cứ định kỳ vào tháng 3 hàng năm.
Lễ hội áo dài đã trở thành một hoạt động văn hóa du lịch quan trọng.
Tôn vinh bản sắc Việt.
Chương trình đã từng bước khẳng định thương hiệu với du khách bốn phương.
Góp phần xây dựng và quảng bá hình ảnh thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm đến an toàn, hành trình sống động.
Lễ hội áo dài lần thứ 10 với chủ đề.
Tôi yêu áo dài Việt Nam.
Được tổ chức từ ngày 7 đến 17 tháng 3 năm 2024.
Với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Lễ khai mạc lễ hội áo dài.
Chương trình nghệ thuật về áo dài.
Chương trình diễu hành áo dài.
Tại các di tích lịch sử văn hóa.
Điểm du lịch, công trình kiến trúc.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay thì lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đã là lần thứ 10 chúng tôi tổ chức.
Qua 9 lần tổ chức thì nó cũng rất là nhiều cái dấu ấn khác nhau.
Và đặc biệt là cái lần thứ 10 lần này.
Thì chúng tôi muốn tạo ra một cái số cái nét mới.
Cái đầu tiên là cái sự tương tác về cái áo dài.
Giữa ngoài cái sự lễ hội ra.
Thì chúng tôi muốn đẩy mạnh về cái phần hội nhiều hơn.
Có sự tương tác của người dân.
Cũng như là du khách trong nước.
Và quốc tế khi mà đến thành phố Hồ Chí Minh trong dịp này.
Bắt đầu từ năm 2000.
Lễ hội áo dài lần đầu tiên ra mắt.
Trong 2 ngày 8 và 9 tháng 3.
Tại công viên văn hóa Đầm Sen.
Đã thu hút hơn 50.000 người tham dự.
Trong trang phục áo dài.
Trải qua 9 mùa, quy mô ngày càng mở rộng.
Lễ hội áo dài đã thu hút được sự hưởng ứng tham gia.
Của đông đảo nhà thiết kế áo dài.
Người nổi tiếng và người hâm mộ áo dài cả nước.
Từ đó, lễ hội áo dài đã dần trở thành.
Là cầu nối du lịch gắn kết Việt Nam.
Với du khách quốc tế.
Du khách đến thành phố Hồ Chí Minh tham quan du lịch.
Vào mùa lễ hội.
Sẽ được thưởng thức nét văn hóa thanh lịch truyền thống.
Đan xen trong hơi thở hiện đại.
Cùng vẻ đẹp năng động của thành phố trẻ.
An thấy rằng là mỗi một năm.
Các cái chương trình được tổ chức ngày càng.
Trở nên hoành tráng hơn, công phu nhiều hơn.
Và những cái kế hoạch truyền thông.
Càng ngày nó lan tỏa được nhiều hơn.
Giống như những năm trước thì số lượng đại sứ ít hơn.
Bây giờ lại nhiều hơn.
Rồi bây giờ có rất là nhiều những cái hoạt động giống như trong cái buổi họp báo.
Tổ chức rất là nhiều những sự kiện.
Tại đường Nguyễn Huệ.
Rồi ở công viên Lam Sơn.
Để cho du khách quốc tế.
Cũng như du khách ở trong nước.
Có thể tham gia rồi chụp hình.
Để mà quảng bá được nhiều hơn.
Cho cái lễ hội áo dài.
Cũng như là cái tà áo dài của Việt Nam.
Để bước ra thế giới.
Như là ở trong nước.
Chiếc áo dài từ lâu.
Đã gắn bó với đời sống của người Việt.
Và trở thành biểu tượng văn hóa trang phục.
Trong bất kỳ dịp nào.
Từ những chiếc áo dài trắng quốc dân.
Của nữ sinh cấp 3.
Đến những chiếc áo màu sắc.
Ngày lễ Tết.
Hay tại chương trình văn hóa, tín ngưỡng.
Các nghệ nhân đều mặc áo dài để biểu diễn.
Đặc biệt vào những ngày đại lễ của quốc gia.
Sự kiện quan trọng trên diễn đàn quốc tế.
Áo dài đã trở thành quốc phục.
Mang niềm tự hào, phẩm giá tôn quý.
Của người Việt.
Với ý nghĩa tôn vinh nét đẹp tinh hoa.
Của áo dài Việt.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là nơi kể về câu chuyện.
Của chiếc áo dài qua những bộ sưu tập độc đáo.
Đồng thời, hứa hẹn đem đến cho người dân Việt Nam.
Cùng du khách quốc tế những trải nghiệm độc đáo.
Cùng cung bậc cảm xúc đáng nhớ.